Trong tiểu mục nhận diện.
Bộ Công an truy quét các tin tặc tấn công ngân hàng.
Nhiều trang web giả mạo lừa đảo người dùng.
Và nội dung chính trong chương trình hôm nay.
Hiểm họa từ trạm BTS di động bất hợp pháp.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị và các bạn.
Lực lượng chức năng đã nhiều lần phát hiện có tình trạng lắp đặt.
Sử dụng trái phép trạm BTS.
Sử dụng kỹ thuật viễn thông, công nghệ thông tin.
Hành vi vi phạm pháp luật này sẽ dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng như thế nào?
Chúng tôi sẽ gửi đến trong phần phòng vệ số.
Còn bây giờ như thường lệ.
Chương trình An ninh mạng ngày hôm nay xin được bắt đầu.
Với những cảnh báo bảo mật đáng chú ý trong phần nhận diện.
Bộ Công an truy quét các hacker tấn công ngân hàng.
Tội phạm nước ngoài đã xâm nhập vào hệ thống máy chủ.
Của một số ngân hàng thương mại lớn.
Của Việt Nam để đánh cắp tiền trong tài khoản khách hàng.
Thủ đoạn của chúng là rà soát lỗ hổng bảo mật.
Tấn công leo thang đặc quyền.
Truy cập trái phép vào hệ thống của máy chủ của các ngân hàng.
Để rút tiền trong tài khoản của khách hàng.
Trước tình hình trên.
Bộ Công an đã đề nghị các ngân hàng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an để khắc phục lỗ hổng bảo mật.
Hệ thống quản trị máy chủ tại các ngân hàng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp bộ phận chức năng của ngân hàng.
Để rà soát các lỗ hổng.
Ngăn chặn các cuộc tấn công.
Từ đó tìm ra các lỗ hổng.
Để tìm ra các biện pháp bảo vệ an toàn hệ thống ngân hàng.
Nhiều trang web giả mạo lừa đảo người dùng.
Giả mạo cổng thông tin điện tử Bộ Công an để lừa đảo.
Theo Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam.
Qua xác minh, đơn vị này xác định website 2.0840113.
Giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Bocôngan.gov.vn.
Với mục đích lừa đảo.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thủ đoạn giả mạo lực lượng công an.
Đang điều tra các vụ án liên quan đến tham nhũng.
Rửa tiền ma túy.
Và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan.
Để yêu cầu trình diện cơ quan công an.
Đe dọa khởi tố vụ án hình sự.
Hoặc tạm giam để điều tra.
Từ đó các đối tượng đề nghị nạn nhân.
Nếu không muốn bị khởi tố, tạm giam.
Thì phải cung cấp thông tin như.
Chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân.
Số điện thoại, số tài khoản ngân hàng.
Số dư tài khoản.
Để thanh tra tình hình tài chính.
Sau khi có thông tin.
Các đối tượng sẽ gửi một mã.
Và đề nghị các nạn nhân đăng nhập vào website giả mạo trên.
Nếu không có mã này.
Thì không thể đăng nhập vào trang web giả mạo.
Để mở giao diện giống cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Sau khi có được thông tin cần thiết.
Các đối tượng sẽ chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng.
Của bị hại và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cảnh báo giả mạo tài khoản công ty chứng khoán.
Công ty cổ phần chứng khoán SSI.
Vừa cảnh báo nhà đầu tư.
Tình trạng giả mạo giấy chứng nhận công ty.
Giả mạo số tài khoản SSI.
Để lừa đảo.
Công ty cổ phần chứng khoán SSI cho biết.
Thời gian gần đây xuất hiện hình thức lừa đảo mới.
Với phương thức đối tượng lừa đảo.
Giả mạo giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Lập trang web giả mạo SSI.
Và giả mạo số tài khoản SSI.
Tại ngân hàng BIDV để lừa đảo.
SSI khuyến cáo nhà đầu tư.
Liên hệ trực tiếp.
Qua các kênh chính thức để kiểm tra thông tin.
Với các đầu mối liên hệ sản phẩm dịch vụ.
Báo ngay với cơ quan công an khi phát hiện mình đã giao dịch với các đối tượng này. Trở lại với câu chuyện bảo mật hiểm.
Họa từ các trạm BTS bất hợp pháp đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình. Thưa quý vị và các bạn, nhiều người từng rất ngạc nhiên khi nhận được những tin nhắn có cấu trúc, tên nơi gửi giống hệt các ngân hàng hoặc các doanh
Đến hàng trăm triệu đồng, nặng thì mất luôn tài khoản ngân hàng do cung cấp cho.
và trình báo ngay với cơ quan công an
khi phát hiện mình đã giao dịch với các đối tượng này
Xác thực ngay hôm nay. Thấy tin nhắn nằm trong luồng tin nhắn từ ngân hàng Vietcombank nên cả hai không hề do dự, suy nghĩ. Họ đăng nhập vào đường link, làm theo.